Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Tây Ninh đã tổ chức tiêu hủy 16 con lợn và xử lý môi trường xung quanh hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Tại ấp Bắc Bến Sỏi, xã biên giới Thành Long, huyện Châu Thành.
Đàn lợn này được Chi cục Thú y vùng 6 xác định đã bị dịch tả lợn châu Phi.
Theo Phòng Nông nghiệp huyện Châu Thành cho biết, ngày 6 tháng 7, sau khi nhận tin báo đàn lợn của gia đình bà Tống Thị Ngọc Tuyết.
Tại ấp Bắc Bến Sỏi đột ngột chết bất thường, cán bộ thú y lấy mẫu xét nghiệm gửi đến Chi cục Thú y vùng 6.
Sau khi xác định số lợn chết dương tính với bệnh tả lợn châu Phi, ngành chức năng đã tiếp tục tiêu hủy thêm những con lợn còn lại nuôi chung đàn.
Đồng thời tiêu độc khử trùng chuồng trại và môi trường xung quanh.
Sau khi phát hiện ổ dịch tả lợn châu Phi đầu tiên xảy ra, Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh chỉ đạo khẩn trương lập chốt kiểm dịch.
Ngăn ngừa trường hợp người dân vận chuyển lợn bị bệnh đi nơi khác hoặc đưa lợn từ các nơi khác vào vùng đang có dịch.